Trung tâm y tế vào trong cái khu vực đó vào được, đúng không ạ? Không thể tức là xen cấy theo kiểu như thế, nó sẽ phá vỡ quy hoạch ngay tức khắc. Pháp luật cho phép điều chỉnh quy hoạch trong trường hợp quy hoạch không có tính khả thi hoặc không còn phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, ở đây, việc điều chỉnh quy hoạch lại là giải pháp tinh thế để xử lý những bất ổn phát sinh của dự án.